Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Thời sự trưa của kênh Truyền hình Nhân dân. Hôm nay thứ hai ngày 19 tháng 9, chương trình hôm nay sẽ có những nội dung chính sau đây. Thủ tướng làm việc với Thành ủy Hải Phòng về tình hình phát triển kinh tế xã hội. Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 3, sáng nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật du lịch sửa đổi. Nghệ An, cá chết hàng loạt bất thường trên sông Bùng. Trong phần tin thế giới, lật tàu thủy tại Thái Lan ít nhất 13 người đã thiệt mạng. Đảng nước Nga thống nhất tạm dẫn đầu trong bầu cử Duma Nga. Sau đây sẽ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, tại Hải Phòng vào sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo thành phố về
Tình hình phát triển kinh tế địa phương. Trong 9 tháng đầu năm 2016, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân thành phố đã có nhiều nỗ lực, cố gắng và đạt được nhiều kết quả nổi bật về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh. Tổng sản phẩm thành phố tăng 10,58%, đạt mức cao nhất kể từ năm 2010 đến nay. Công tác cải cách hành chính được chú trọng, kết cấu hạ tầng giao thông thành phố tiếp tục được hoàn thiện.
Dự thảo luật chưa đưa ra được những chính sách đặc thù mang tính đột phá để bảo đảm cho du lịch phát triển trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Các đại biểu đề nghị ban soạn thảo cần rà soát các quy định pháp luật liên quan về ưu đãi đầu tư theo luật đầu tư hai nghìn.
Đồng thời nghiên cứu chi tiết hóa các chính sách phát triển du lịch, huy động nguồn lực, hỗ trợ phát triển du lịch.
Lồng ghép phát triển du lịch trong các chiến lược, quy hoạch, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội nhằm khai thác tốt tiềm năng du lịch.
Đồng thời, một số đại biểu cho rằng cần quy định hướng dẫn viên theo chương trình du lịch thành hướng dẫn viên nội địa và hướng dẫn viên quốc tế.
Việc phân chia này không phải là sự phân khách du lịch mà là để đảm bảo tính chuyên nghiệp.
Nâng cao chất lượng phục vụ đáp ứng yêu cầu đặc thù của từng đối tượng khách du lịch.
Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã trao quyết định bổ nhiệm Tổng biên tập tạp chí Mặt trận cho ông Vũ Văn Tiến.
Nguyên Phó Tổng biên tập Báo Xây dựng, Bộ Xây dựng.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Ra đời sau Đảng Cộng sản Việt Nam 9 tháng, đến nay, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã trải qua 86 năm xây dựng.
Không ngừng phát triển với những chặng đường lịch sử vẻ vang của cách mạng Việt Nam.
Theo đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, sau một năm xem xét, tuyển chọn kỹ lưỡng.
Đảng đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chọn được tổng biên tập cho tạp chí Mặt trận.
Ông Vũ Văn Tiến có năng lực chuyên môn, trình độ quản lý tốt, là cây bút đã đạt được nhiều giải báo chí.
Đáp ứng yêu cầu phát triển tạp chí trong thời kỳ mới.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chúc mừng tân tổng biên tập tạp chí Mặt trận sẽ luôn giữ được quyết tâm.
Sáng tạo, đoàn kết với tập thể, đưa tạp chí ngày càng đổi mới, phát triển.
Đáp ứng sự tin tưởng của Đảng đoàn Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tiếp tục chương trình với các thông tin đáng chú ý khác.
Thành ủy Hà Nội vừa ban hành thông báo số 336.
Truyền đạt kết luận của Thường trực Thành ủy về nghiên cứu lập kế hoạch dọc hai bên sông Hồng.
Theo đó, Thành ủy Hà Nội đồng ý.
Chủ trương theo đề xuất của Ban cán sự Đảng, Ủy ban Nhân dân thành phố về nghiên cứu lập quy hoạch dọc hai bên sông Hồng.
Kinh phí lập quy hoạch do ba đơn vị: Công ty cổ phần Tập đoàn Mặt Trời.
Công ty cổ phần xuất nhập khẩu tổng hợp Hà Nội và tập đoàn Vingroup tài trợ.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo các sở, ngành, đơn vị liên quan phối hợp.
Bảo đảm thực hiện theo đúng quyết định số 257 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc phê duyệt quy hoạch phòng chống lũ và quy hoạch đê điều hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình.
Và trong quá trình nghiên cứu lập quy hoạch phải bảo đảm tính đồng bộ về quy hoạch đô thị.
Giao thông, thủy lợi, phương án trị thủy, môi trường, kinh tế dọc hai bên sông Hồng.
Như chúng tôi đã đưa tin vào ngày 17 tháng 9 vừa qua, Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội HNX đã huy động thêm 3.490 tỷ đồng.
Từ trái phiếu chính phủ cho kho bạc nhà nước. Như vậy là từ đầu năm đến nay.
Huy động vốn qua thị trường trái phiếu chính phủ luôn đạt với số lượng vốn cao.
Sở giao dịch chứng khoán Hà Nội cho biết tính đến giữa tháng 9, Sở đã huy động được trên 267.000 tỷ đồng.
Hoàn thành 91,9% kế hoạch năm 2016 do Bộ Tài chính giao.
Trong tháng 8, trên thị trường thứ cấp, giá trị trái phiếu chính phủ giao dịch bình quân đạt 5,57 ngàn tỷ đồng.
Gấp 1,5 lần giá trị giao dịch của năm hai nghìn.
Theo Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội, nguyên nhân của thành công phát hành trái phiếu chính phủ.
Đó là lãi suất hấp dẫn và qua đấu thầu đã minh bạch được tài chính.
Trong đó hầu hết các phiên nhà đầu tư tập trung vào vùng kỳ hạn, trung hạn từ 10 tới 15 năm.
Số liệu thống kê của Bộ Công Thương cho thấy Trung Quốc hiện là thị trường nhập khẩu nông lâm thủy sản chính của Việt Nam.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua, nước này đã giảm khối lượng nhập khẩu.
Đặc biệt là các mặt hàng như gạo, sắn, khiến cho xuất khẩu của Việt Nam gặp không ít khó khăn.
Không chỉ vậy, Trung Quốc còn tăng rào cản kỹ thuật đối với một số mặt hàng nông sản của Việt Nam. Và mới đây.
Có thêm một rào cản được đặt ra cho các doanh nghiệp xuất khẩu gạo Việt Nam.
Khi Trung Quốc bổ sung thêm quy định kích cỡ chiều ngang hạt gạo phải dưới 2 mm.
Theo các doanh nghiệp chế biến và xuất khẩu gạo tại đồng bằng sông Cửu Long.
Hiện Trung Quốc đã ngưng nhập khẩu loại gạo có chiều ngang hay còn gọi là độ mập trên 2 mm.
Đây là rào cản rất khó khăn đối với các doanh nghiệp gạo nước ta.
Bởi phần lớn các loại gạo của Việt Nam xuất khẩu vào Trung Quốc đang có chiều ngang từ 2,3 đến 3 mm.
Một doanh nghiệp tại tỉnh Tiền Giang.
Cho biết lý do khiến phía Trung Quốc đưa ra quy định này là nhằm tăng thêm phí hạn ngạch.
Cũng như mua được gạo có giá rẻ hơn.
Từ lâu nay, doanh nghiệp Trung Quốc muốn nhập gạo Việt Nam loại hạt dài phải mua quota.
Hiện các doanh nghiệp chế biến và xuất khẩu gạo trong nước chưa có động thái thay đổi để đáp ứng yêu cầu này.

hư hỏng gây khó khăn cho xe lưu thông thậm chí còn là nguyên nhân của một số vụ tai nạn giao thông

Hư hỏng gây khó khăn cho xe lưu thông, thậm chí còn là nguyên nhân của một số vụ tai nạn giao thông. Vì làm nói chung là cái tuyến đường này làm hình như là cái dạng thi công nó kém chất lượng, cái tầng dưới thì nó đạt chất lượng. Đó. Nhưng mà đều cái lớp trên á, cái lớp nhựa là quá mỏng, với lại không có đủ cái lượng nhựa là dưới đá nó cắn.

Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.